Ngày 7 tháng 2 là ngày an toàn Internet thế giới.
Trước các mối nguy hại từ môi trường mạng ngày càng trở nên hiện hữu.
Có thể thấy rằng việc bảo đảm an toàn trên Internet càng trở nên cấp thiết.
Facebook đang là mạng xã hội phổ biến nhất tại Việt Nam với hơn 1/3 dân số đang sử dụng.
Mặc dù chưa có số liệu chính thức về số lượng và tính xác thực của thông tin mà người dùng mạng xã hội này đẩy lên mỗi ngày.
Song có thể nói đó là một biển thông tin gây hoang mang cho chính những người tiếp nhận.
Tin tức có thể cập nhật liên tục, nhưng mà trong số đó thì có nhiều thông tin kiểu là bị sai lệch, xong rồi không đúng.
Khiến cho tôi hay là kiểu là mọi người cũng vậy, cập nhật thông tin sai lệch, xong rồi lại đi người này người kia chia sẻ.
Tôi nghĩ là đối với những cái thông tin trước khi đưa lên mạng xã hội cá nhân của mình như vậy.
Thì phải có một cái sự kiểm soát nhất định.
Và bản thân sự kiểm soát đây đến.
Từ chính bản thân mình.
Và đôi khi còn phải nghĩ đến là những cái thông tin đấy nó sẽ ảnh hưởng cho cuộc sống sau này của mình như thế nào nữa.
Chỉ cần gõ một từ khóa, công cụ tìm kiếm này sẽ cho ra hàng triệu kết quả ở mọi thể loại, từ văn bản, hình ảnh đến video.
Và không ít trong số đó là những nội dung dung tục, bịa đặt và phản cảm đang lan truyền một cách nhanh chóng.
Rõ ràng môi trường internet đang bị đầu độc và vấn đề an toàn trên môi trường mạng không chỉ còn là nguy cơ.
Một bộ phận của giới trẻ đã sử dụng cái tiện ích đó của internet một cách rất là tùy tiện, rất vô trách nhiệm.
Và nó không chỉ là chỗ tùy tiện vô trách nhiệm mà đôi khi nó còn là sử dụng cái đó để chút gửi.
Để truyền tải những cái thái độ, những cái ứng xử không văn minh với nhau.
Báo cáo của các hãng bảo mật cho thấy.
Nguy cơ mất an toàn thông tin ở Việt Nam là rất cao, với gần 50% người dùng có nguy cơ nhiễm mã độc khi sử dụng Internet.
Việt Nam là nước đứng thứ 5 trên thế giới có lượng máy tính nhiễm mã độc cao và đứng đầu thế giới về nguy cơ bị nhiễm mã độc, phần mềm độc hại cục bộ.
Vì thế, các chuyên gia khuyến cáo để tăng cường an toàn thông tin mạng trong tình hình mới, ngăn chặn các thông tin độc hại từ môi trường mạng.
Mỗi người dùng cần biết chắt lọc thông tin, nắm bắt được các nguy cơ, rủi ro có thể xảy ra cũng như nâng cao kỹ năng để tự bảo vệ bản thân.